Công ty nghiên cứu thị trường Nielsen cho biết, trong giai đoạn dịch bệnh vừa qua, có tới 76% người tiêu dùng Việt Nam đã ưu tiên dùng hàng nội địa.
Có ba động lực chính ảnh hưởng đến hành vi và thói quen mua sắm hậu COVID-19 trên toàn thế giới, bao gồm chất lượng và hiệu quả, sản phẩm có nguồn gốc địa phương và công nghệ.
Trong giai đoạn dịch bệnh vừa qua, người tiêu dùng ưu tiên hàng Việt Nam vì biết rõ nguồn gốc và mong muốn hỗ trợ doanh nghiệp Việt.
Kết quả khảo sát cho thấy có 17% người Việt chỉ mua hàng tiêu dùng nội địa và 59% đa phần chọn mua hàng trong nước.
Tỷ lệ này ở Việt Nam cao hơn mức trung bình trên toàn cầu, lần lượt là 11% và 54%.
Cơ hội đang mở ra cho các doanh nghiệp trong nước khi sản phẩm có nguồn gốc địa phương có lợi thế hơn so với các sản phẩm ít quen thuộc khác.